Chiều ngày 23 tháng 5, Công an huyện Định Hóa nhận được tin báo từ người dân về việc một người đàn ông ở xã Thanh Định bị sát hại.
Tại hiện trường, nạn nhân được xác định tử vong với nhiều vết thương ở phần đầu.
Lực lượng công an đã khẩn trương xác minh truy xét, bắt giữ nghi phạm Nguyễn Văn Long là con đẻ của nạn nhân và thu giữ hung khí gây án.
Được biết Nguyễn Văn Long có dấu hiệu tâm thần.
Trong khi đó tại Đắk Lắk, ra tay giết con rồi tự tử bất thành.
Bùi Văn Sô trú tại thành phố Buôn Ma Thuột đã phải nhận bản án thích đáng.
Tòa nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa tuyên phạt Sô 14 năm tù.
Theo cáo trạng, Sô và vợ có ba người con.
Quá trình chung sống, hai vợ chồng thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 22 tháng 2 năm 2020, thấy vợ la mắng con gái thứ hai, cho rằng vợ không thương con và sẵn mâu thuẫn.
Nên Sô nảy sinh ý định giết con và tự tử.
Đối tượng xuống nhà bếp lấy một con dao rồi cắt vào vùng cổ tay của con gái.
Sau đó tự cắt vào cổ mình.
Nhưng được người thân phát hiện can ngăn.
Rất may con gái Sô được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Một vụ vận chuyển hơn 19 viên ma túy vừa được lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị phối hợp bắt giữ.
Tại quốc lộ 9 thuộc huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị phát hiện một chiếc xe taxi đang lưu thông hướng Lao Bảo Đông Hà.
Có dấu hiệu nghi vấn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành dừng xe kiểm tra.
Qua đó phát hiện Trần Hoàng Minh Nhật đang vận chuyển 19 viên hồng phiến.
Nhật khai được thuê vận chuyển số ma túy trên vào thành phố Huế với tiền công là 2 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa mở phiên tòa xét xử và tuyên án tử hình đối với Nguyễn Thanh Hùng và bốn đồng phạm.
Trong đường dây vận chuyển ma túy với số lượng lớn từ cửa khẩu Tây Ninh vào tp hcm để tiêu thụ.
Theo cáo trạng, từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 4 năm 2020, Hùng là đối tượng cầm đầu.
Nhiều lần mua ma túy của vợ chồng tên Sang ở Tây Ninh.
Sau đó Hùng chiêu nạp các đồng phạm thành lập đường dây vận chuyển ma túy.
Tổng số tăng vật thu giữ là khoảng 11 kg ma túy tổng hợp các loại.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Phú Yên.
Phối hợp với công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa bắt giữ Lê Văn Tiên.
Trú tại thành phố Tuy Hòa, là đối tượng truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
Ngày 4 tháng 9 năm 2020.
Do mâu thuẫn, Tiên cùng với Nguyễn Bá Thiện và Nguyễn Duy Quốc đã hành hung.
Đâm chết anh Nguyễn Tùng Lâm, trú tại tỉnh Thái Nguyên.
Tòa nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên phạt Nguyễn Bá Thiện 20 năm 9 tháng tù.
Về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Lê Văn Tiên và Nguyễn Duy Quốc 9 tháng tù về tội cối gây thương tích.
Tuy nhiên, trong quá trình được tại ngoại chờ chấp hành án, Tiên đã bỏ trốn.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này.
Cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.